Mới đây, một trường hợp bệnh nhân nữ thường xuyên cảm thấy đau nhức khu trú vùng cẳng chân phải.
Qua thăm khám, bác sĩ kết luận đây là khối dị dạng mạch máu.
Cụ thể, bệnh nhân là chị DTHX, 34 tuổi, thường xuyên cảm thấy đau nhức khu trú vùng cẳng chân phải.
Có dán cao và bôi thuốc tại nhà nhưng không đỡ nên đi khám tại phòng khám đa khoa Medlatec Tây Hồ.
Qua thăm khám lâm sàng, bác sĩ phát hiện vùng da vị trí 1/3 trên và giữa cẳng chân phải.
Xanh tím nhẹ, sưng nóng, ấn đau, không có phù chân.
Người bệnh không có tiền sử chấn thương hay va đập mạnh và cũng không có hoạt động thể thao gần đây.
Ngay sau đó, chị X được chỉ định làm các chẩn đoán hình ảnh cần thiết.
Kết quả siêu âm phát hiện cấu trúc hỗn hợp âm nằm trong tổ chức cơ nông.
Vị trí 1/3 giữa cẳng chân phải, dài 13,5 mm trên một đoạn dài 10 cm.
Có tín hiệu mạch trên siêu âm Doppler. Hình ảnh chụp X quang vị trí tương tự có rải rác nốt vôi hóa nhỏ kích thước khoảng 3,5 mm.
Nhận thấy đây là tổn thương phức tạp và cần các phương pháp chẩn đoán chuyên sâu.
Bác sĩ tư vấn cho chị X chụp cộng hưởng từ, phần mềm chi có tiêm thuốc đối quang từ.
Dựa vào các kết quả, bác sĩ kết luận đây là khối dị dạng mạch máu từ vị trí 1/3 trên cơ chày.
Trước cẳng chân phải, nghĩ nhiều đến dị dạng tĩnh mạch venous malformation.
Theo các bác sĩ, dị dạng mạch máu trên da là một bệnh lý khá thường gặp hiện nay.
Bệnh có nhiều thể khác nhau, được phân chia theo loại mạch máu bị thương tổn như dị dạng mao mạch.
Dị dạng tĩnh mạch, dị dạng động tĩnh mạch và dị dạng mạch máu kết hợp.
Dị dạng tĩnh mạch thường biểu hiện là một khối mềm, ấn xuống dễ dàng, da ở vị trí thương tổn có màu xanh tím.
Để chẩn đoán dị dạng tĩnh mạch thường dựa vào các chẩn đoán hình ảnh như là MRI, chụp mạch cản quang.
Dị dạng động tĩnh mạch là các bất thường trong liên kết giữa động mạch và tĩnh mạch.
Dị dạng động tĩnh mạch thường xuất hiện lúc mới sinh và bệnh biểu hiện rõ ràng hơn khi lớn.
Các dấu hiệu của bệnh bao gồm đau, phát triển quá cỡ, thiếu máu, chảy máu và suy tim.
Dị dạng động tĩnh mạch thường gây xanh tím, ngón tay dư đục, tăng hồng cầu.
Nhồi máu não và áp xe não do bất thường chức năng của mạch máu phổi.
Trên da, bệnh nhân có thể phát hiện thấy khối dị dạng màu đỏ, ấm hơn da xung quanh và có mạch đập.
Dị dạng tĩnh mạch có thể gây đau nhức cơ thể, sưng tấy, các vấn đề về đông máu và tổn thương nội tạng.
Qua đó, các bác sĩ khuyến cáo khi thấy cơ thể xuất hiện những dấu hiệu bất thường.
Người dân cần tới cơ sở y tế uy tín để thăm khám kịp thời, tránh những biến chứng.